Với chủ đề Nơi bốn mùa khoe sắc, tuần lễ du lịch năm 2017 đã chính thức khai mạc vào ngày hôm qua, ngày 7 tháng 1.
Tuần lễ du lịch năm nay sẽ diễn ra tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đến hết ngày 14 tháng 1 năm 2015.
Nét mới và cũng là điểm nhấn quan trọng của tuần lễ du lịch Đồng Tháp năm 2017 là đề cao vai trò của người dân.
Các nhà vườn, nghệ nhân trồng hoa, hộ dân làm bột và cộng đồng doanh nghiệp làm chủ thể của lễ hội.
Đây là năm đầu thực hiện ý tưởng này, nhưng trong tương lai chính người dân, cộng đồng doanh nghiệp là người tự đứng ra tổ chức lễ hội thường niên và hưởng lợi trực tiếp từ lễ hội.
Ngoài ra, điểm nhấn đặc biệt của lễ hội năm nay là cánh đồng 780 ha với hơn 2.000 loài hoa các loại đang vào mùa và công trình kỷ lục Guinness Việt Nam, thác hoa tươi lớn nhất Việt Nam.